các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tòa nhà này từng bị Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa xử phạt 40 triệu đồng và yêu cầu tháo dỡ chuồng cọp trái phép. Chiều ngày 12 tháng 3, cơ quan chức năng có thông tin về vụ cháy tại cơ sở kinh doanh nằm trên tầng mái ngôi nhà cao tầng số 29 Đê La Thành.
Cụ thể, khoảng 9 h 43 phút ngày 12 tháng 3 năm 2024, cơ quan chức năng tiếp nhận tin báo xảy ra cháy tại khu vực kinh doanh tầng mái nhà hỗn hợp OCG.
Trung tâm thông tin chỉ huy công an thành phố đã điều động 6 xe chữa cháy, một xe thang của công an quận Đống Đa, Hoàn Kiếm và đội chữa cháy, cứu nạn cứu hộ khu vực 2 xuống hiện trường triển khai chữa cháy.
Cùng với đó, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng huy động một xe chỉ huy chữa cháy cùng một xe tải chở phương tiện đến hiện trường để chỉ huy chữa cháy.
Được biết, khu vực xảy ra cháy là khu vực kinh doanh tại tầng mái của một phần tầng 7 của tòa nhà hỗn hợp OCG có diện tích khoảng 110 m2, với chất cháy chủ yếu là các vật dụng phục vụ kinh doanh gồm bàn ghế, đồ uống.
Tại hiện trường, qua nắm bắt thông tin, chỉ huy chữa cháy nhanh chóng triển khai tổ trinh sát, tổ chức tìm kiếm, hướng dẫn thoát nạn và cứu nạn trên các tầng nhà.
Cùng với đó, chỉ đạo các mũi triển khai phun bọt chữa cháy khoanh vùng để khống chế đám cháy, không để đám cháy phát triển và cháy lan ra các khu vực công trình lân cận.
Tầng mái của ngôi nhà 7 tầng được làm khung sắt, bên dưới là nơi kinh doanh cà phê, bên trên là kinh doanh đồ uống dạng quán bar.
Thời điểm xảy ra sự việc, một nhân viên quán cà phê cho biết, khu vực cháy ở tầng mái, nơi này thường đông khách đến sử dụng dịch vụ vào buổi tối nên ban ngày thường không có người.
Nữ nhân viên quán cà phê cho biết, khi phát hiện có cháy đã chạy xuống đường, sau đó báo cho một nhân viên khác làm ở khu vực đó biết.
Khi xảy ra cháy, khu vực biển quảng cáo điện tử tòa nhà bốc cháy dữ dội, các tia lửa bắn ra nổ như pháo hoa và rơi xuống một số ngôi nhà phía dưới, làm cháy lan.
Đến khoảng 10 giờ 25 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ dập tắt hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Đáng chú ý, vào năm 2019, người dân sinh sống tại đường Đê La Thành phản ánh về việc trung tâm thương mại OCG Plaza xây dựng chuồng cọp khủng không phép trên nóc.
Tháng 11 năm 2019, Ủy ban nhân dân quận Đống Đa có quyết định xử phạt vi phạm hành chính 40 triệu đồng với công ty cổ phần thương mại và dịch vụ quốc tế OCG do đã tổ chức thi công xây dựng công trình không có giấy phép xây dựng.
Tại quyết định này, Ủy ban nhân dân quận Đống Đa yêu cầu chủ đầu tư phải đình chỉ việc thi công xây dựng công trình, tuyệt đối không để phát sinh thêm vi phạm trật tự xây dựng.
Văn bản nêu rõ, trong thời gian 60 ngày kể từ ngày lập biên bản vi phạm hành chính, nếu chủ đầu tư chưa được cấp giấy phép điều chỉnh thì phải tự khắc phục, phá dỡ bộ phận công trình vi phạm.
Được biết, công trình chợ Trung tâm Thương mại Ô Chợ Dừa, gọi tắt là Trung tâm Thương mại OCG Plaza, thuộc phường Ô Chợ Dừa, với quy mô 7 tầng nổi, 1 tầng hầm, đưa vào hoạt động năm 2007.
Thời gian qua, trên cả nước liên tiếp xảy ra hàng loạt hỏa hoạn nghiêm trọng khiến cho dư luận không khỏi lo lắng.
Trước vụ việc trên, tháng 9 năm 2023, tại Thanh Oai, Hà Nội đã ghi nhận một vụ cháy nhà dân kết hợp với điểm kinh doanh phụ tùng xe máy.
Đáng tiếc, trong quá trình làm nhiệm vụ, một chiến sĩ cứu hỏa bị thương ở phần đầu.
Tối ngày 27 tháng 9, trong cơn mưa như trút nước, những tưởng chẳng có gì có thể chống lại từng giọt mưa nặng hạt rơi liên tiếp xuống đất.
Thì tại một căn nhà trên đường Bình Minh, Thanh Cao, thuộc xã Thanh Cao, Thanh Oai, Hà Nội, ngọn lửa le lói ánh lên.
Sau đó bao trùm lấy cả căn nhà, trời mưa càng lớn, lửa càng cuồn cuộn bốc lên.
Ngoài tiếng gió rít gào, người dân xung quanh đó còn nghe văng vẳng cả tiếng kêu cứu.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng của xã Thanh Cao và huyện Thanh Oai đã có mặt tại hiện trường.
Cùng nhiều xe cứu hỏa và hàng chục chiến sĩ phòng cháy chữa cháy được huy động.
Do hiện trường vụ cháy có nhiều phụ tùng xe máy nên dễ bắt lửa, đám cháy tiếp tục lan rộng, nuốt trọn ngôi nhà.
Dưới trời mưa tầm tã, lực lượng chức năng mất khoảng một tiếng đồng hồ để có thể kiểm soát được đám cháy.
Do mưa nặng hạt nên quá trình cứu hộ gặp phải nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, các chiến sĩ vẫn cố gắng hết mình để nhanh chóng dập tắt ngọn lửa.
Đáng chú ý, trong quá trình chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, có một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy bị thương ở đầu phải băng bó.
Vụ cháy may mắn không có thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản vẫn đang được tính toán.
Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được điều tra, làm rõ.
Sáng ngày 28 tháng 9, ông Lê Bá Tuấn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Thanh Cao, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Xác nhận thông tin về một vụ cháy nhà dân trên địa bàn xảy ra vào tối ngày 27 tháng 9.
Theo đó, vào khoảng 8 giờ 15 phút tối ngày 27 tháng 9, trên đường Bình Minh, Thanh Cao, thuộc xã Thanh Cao, Thanh Oai, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ cháy nhà dân, kiểu nhà ở kết hợp kinh doanh, buôn bán và là kho phụ tùng xe máy.
Mặc dù thời điểm xảy ra cháy trời có mưa nhưng ngọn lửa vẫn bùng lên rất dữ dội.
Người dân không thể tự dập lửa do căn nhà có nhiều vật liệu dễ cháy.
Trước tình trạng cháy nổ liên tiếp xảy ra, ngoài việc trang bị cho mình kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Chuẩn bị đầy đủ các vật dụng như bình cứu hỏa, mặt nạ khí độc, thang dây.
Thì một vấn đề cũng được khá nhiều người quan tâm, đó là trường hợp xảy ra hỏa hoạn.
Người dân gọi xe cứu hỏa thì có bị mất phí hay không?
Một số người cho rằng việc gọi lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến thực hiện công tác chữa cháy, cứu hộ cứu nạn sẽ phải trả phí.
Tuy nhiên, thông tin này là không chính xác.
Khi có tình huống khẩn cấp xảy ra như hỏa hoạn, sự cố cần cứu nạn.
Thì việc gọi lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn là hoàn toàn miễn phí.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Mọi chi phí cho công tác phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn đều do nhà nước chi trả.
Khoảng 1 điều 48, Nghị định 136/2020 NDCP quy định như sau.
Kinh phí đảm bảo cho các hoạt động phòng cháy và chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Các cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp, lực lượng vũ trang và các đơn vị khác thu hưởng ngân sách nhà nước.
Ở trung ương và địa phương do ngân sách nhà nước đảm bảo theo phân cấp ngân sách nhà nước hiện hành.
Và các nguồn kinh phí hợp pháp khác theo quy định của pháp luật.
Người dân gọi lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn thông qua số 114.
Để chữa cháy hay cứu hộ đều sẽ không phải trả bất cứ khoản phí nào.
Sau khi tổ chức chữa cháy xong, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng cơ quan chức năng.
Chính quyền địa phương sẽ phối hợp với nhau tiến hành bảo vệ hiện trường, điều tra nguyên nhân gây ra hỏa hoạn.
Khi xác định được nguyên nhân là do cố ý hay sơ xuất thì mới có biện pháp xử lý.
Tùy theo mức độ nghiêm trọng mà mức phạt sẽ khác nhau, có thể là phạt hành chính.
Nếu vi phạm do cố ý mà gây hậu quả thì có thể sẽ bị xử lý hình sự.
Trong các trường hợp này, người vi phạm sẽ phải nộp tiền phạt theo quy định của pháp luật.
Khoảng 2 điều 42, Nghị định số 144/2021 NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2021.
hai mươi một về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự an toàn xã hội.
phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, phòng chống bạo lực gia đình có quy định.
Phạt tiền từ 4 triệu đến 6 triệu đồng đối với một trong các hành vi.
Không báo cháy, sự cố tai nạn hoặc ngăn cản, gây cản trở việc thông tin báo cháy sự cố tai nạn.
Báo cháy giả, báo tin sự cố, tai nạn giả.
Người dân cần lưu ý khi phát hiện cháy nổ hãy gọi đến số 114 dù đó là cháy lớn hay nhỏ.
Công tác chữa cháy sẽ được thực hiện kịp thời, hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và của.
Việc lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt tại hiện trường kịp thời hay chậm trễ.
Phụ thuộc nhiều vào thời điểm mà người dân báo cháy.
Việc báo cháy chậm có thể làm lửa lan rộng, đám cháy lớn hơn và khó kiểm soát hơn.
Sau khi báo cháy, xe cứu hỏa và lính cứu hỏa phải cần một khoảng thời gian nhất định.
Mới có thể di chuyển tới hiện trường.
Thời gian này phụ thuộc vào nhiều yếu tố như khoảng cách từ trụ sở của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
tới nơi xảy ra hỏa hoạn, tình hình giao thông.
Hỏa hoạn là hiểm họa khôn lường và có thể xảy ra ở bất cứ đâu.
Nguyên nhân xảy ra cháy nổ cũng rất đa dạng.
Thêm vào đó, hậu quả mà loại tai nạn này để lại là vô cùng lớn.
Vì vậy nên người dân cần có ý thức để phòng và trang bị cho mình kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Phòng khi hỏa hoạn xảy ra có thể cứu thoát bản thân và giúp đỡ người xung quanh. Khi xảy ra.
Cố về cháy nổ ở gia đình cần bình tĩnh.
Để tránh bị ngạt khói, di chuyển ra bằng cách bò sát mặt đất, bịt khăn có thấm nước lên miệng, mũi.
Trong khi bò nên bò theo men bờ tường để tìm lối thoát nạn một cách nhanh nhất.
Để giữ an toàn cho bản thân, hãy di chuyển theo dòng người và bình tĩnh tìm cơ hội thoát hiểm.
Cố gắng không chen ngang hoặc đi ngược lại đám đông để không bị xô ngã, dẫm đạp.
Nếu có thể, trốn sau một bức tường và bịt tai lại.
Hét to hết mức để ngăn ngừa các thương tổn màng nhĩ.
Luôn cố gắng bảo vệ đầu, tai và mắt.
Nếu không thể chạy thoát kịp thời khỏi vụ cháy nổ, hãy ngay lập tức ngồi hoặc nằm sát xuống đất hết mức có thể.
Co người lại, đưa hai tay che đầu và tai để giảm thiểu thương vong.
Nhảy xuống nấp ở bất kỳ chỗ lõm, hố, kênh rãnh trên mặt đất, càng sâu càng tốt.
Chính những rãnh sâu, vũng nước sẽ giúp tăng cơ hội sống cho bạn.
Trong trường hợp ngọn lửa bùng phát, khói khí độc bao trùm hành lang và không thể thoát ra ngoài.
Cần bình tĩnh dùng chăn ẩm ướt hoặc băng kín, bịt kín các khe cửa để tránh khói khí độc tràn vào phòng.
Và ở tại phòng chờ lực lượng chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến để đưa ra nơi an toàn.
Khi thoát ra ngoài, cần bình tĩnh di chuyển theo đường cầu thang bộ.
Tuyệt đối không được chen lấn, sô đẩy trong quá trình thoát nạn.
Không được sử dụng thang máy để thoát nạn vì khi có sự cố cháy nổ, nguồn điện sẽ bị cắt nên thang máy sẽ dừng lại bất cứ khi nào, dẫn đến bị kẹt và ngạt khí gây tử vong.
Lưu ý phải dập tắt lửa khi bị bén vào quần áo.
Các vụ cháy nổ dễ gây cháy và bỏng.
Một khi lửa bén vào quần áo của bạn, hãy dừng di chuyển, lăn, dụi quần áo xuống đất để tắt lửa.
Hãy cố gắng làm ướt mình và dập tắt lửa xung quanh nếu có nguồn nước gần đó.
Bên cạnh đó, khi xảy ra cháy nổ, cần cứu nạn cứu hộ, hãy tìm mọi cách báo cháy nhanh nhất cho mọi người xung quanh biết.
Đồng thời gọi điện thoại cho cảnh sát phòng cháy chữa cháy và chữa cháy theo số 114.
Số điện thoại 114 là số điện thoại gọi không mất tiền.
Đây là việc làm rất quan trọng.
Hãy nhớ rằng sự có mặt của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy sẽ giúp làm giảm thiểu thương vong khi vụ cháy nổ xảy ra.
Khi xe chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đến.
Hãy cố gắng quan sát các nhân viên cứu hộ và nghe theo sự chỉ dẫn của họ để cứu người thoát nạn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy tầng mái OCG Plaza tại Hà Nội vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn.